Tại thành phố Hồ Chí Minh, trước tình trạng khan hiếm lượng máu cho điều trị người bệnh.
Nhiều chương trình hiến máu tình nguyện đang được triển khai rộng khắp các quận huyện.
Thu hút nhiều tổ chức cá nhân tham gia.
Ngay từ sáng sớm, nhiều người hiến máu tình nguyện đã có mặt tại Trung tâm Hiến máu Nhân đạo Thành phố Hồ Chí Minh.
Đăng ký hiến máu theo chiến dịch Tôi nhóm máu O do các bạn trẻ trong câu lạc bộ Hành trình đỏ tổ chức.
Trong hai ngày 24 và 25 tháng 8. Nhờ đó, hơn 120 đơn vị máu quý giá đã bổ sung kịp thời.
Cho công tác cứu chữa người bệnh.
Đây là lần thứ hai em đi hiến máu ạ. Biết được đến chương trình này là do là trước đây em có là từng là tình nguyện viên.
Của Hành trình đỏ 2018 thì qua các buổi tập huấn thì với sự hiểu biết về máu và việc tầm quan trọng.
Việc hiến máu cho nên là ngày hôm nay là em đã quyết định tham gia với chiến dịch Tôi nhóm máu O.
Do câu lạc bộ Hành Trình Đỏ phối hợp với Trung tâm Hiến máu Nhân đạo Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức ạ.
Với việc khan hiếm máu hiện nay thì câu lạc bộ hy vọng rằng sẽ góp một phần nhỏ của mình.
để bù đắp sự trí mục đó
và qua hoạt động

Lạc bộ hy vọng rằng sẽ có nhiều người biết đến câu lạc bộ nhiều hơn và biết đến hoạt động hiến máu nhân đạo nhiều hơn, và từ đó thì có thể nâng cao được nhận thức của người dân và mọi người có thể đi hiến máu.
Bệnh viện Truyền máu Huyết học Thành phố Hồ Chí Minh cho biết, hiện nay lượng máu khan hiếm nhất là nhóm máu A, AB và O.
Người hiến máu có thể chờ nhưng người bệnh không thể chờ.
Chính vì vậy, các hoạt động hiến máu nhân đạo đang được Trung tâm Hiến máu Nhân đạo thành phố phối hợp.
Với các đơn vị.
Địa phương tổ chức thường xuyên, liên tục nhằm giảm thiểu tình trạng thiếu máu trong cấp cứu và điều trị.